Nhằm đẩy mạnh phong trào tập luyện thể dục buổi sáng và thể dục giữa giờ trong học đường.
Góp phần thực hiện mục tiêu đề án tổng thể phát triển thể lực, tầm vóc người Việt Nam.
Văn phòng Ban điều phối đề án phát triển thể lực tầm vóc người Việt Nam giai đoạn.
Đã tổ chức hội thi đồng diễn thể dục buổi sáng và thể dục giữa giờ cho học sinh các trường tiểu học quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Hội thi có sự tham gia của 400 em học sinh đến từ 10 trường tiểu học của quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Mỗi đội tham dự thực hiện một bài thể dục buổi sáng và một bài thể dục giữa giờ.
Do Văn phòng Ban điều phối đề án 641, Tổng cục Thể dục Thể thao ban hành.
Hội thi là dịp để các ban ngành chức năng liên quan rút kinh nghiệm.
Nhằm đẩy mạnh phong trào tập luyện thể dục buổi sáng và giữa giờ trong hệ thống thể thao học đường.
Thông qua cuộc thi này, chúng ta có thể chính xác lựa chọn được cái bài tập thể dục buổi sáng và thể dục giữa giờ.
Phù hợp với lứa tuổi tiểu học.
Và chúng tôi hy vọng rằng sẽ cùng với Bộ Giáo dục Đào tạo triển khai cái bài tập thể dục.
Mà sẽ được hội đồng chuyên gia bình chọn để triển khai trên phạm vi toàn quốc.
Hiện nay, hoạt động thể dục buổi sáng và giữa giờ được coi là hoạt động ngoại khóa không bắt buộc ở trường học.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, nếu hoạt động này được chú trọng và luyện tập thường xuyên.
Sẽ góp phần tích cực giúp trẻ phát triển thể chất, cân bằng giữa các hoạt động ngoài trời.
và học tập trên lớp, mang lại sự hứng khởi cho các em học sinh.
Đó là thay đổi hình thức công tác tổ chức giáo dục thể chất trong nhà trường.
Thì hiện nay chúng ta chưa có thể thực hiện được.
Tôi nói ví dụ như đối với tất cả các nước ở khu vực châu Á, Đông Nam Á.
Thì họ thường dành 2 buổi chiều trong một tuần lễ để thực hiện công tác giáo dục thể chất.
Theo hướng là hoạt động tập thể và nhóm để nâng cao các kỹ năng sống.
Nhưng của chúng ta hiện nay một tuần có 2 giờ giáo dục thể chất.
Và mỗi giờ chỉ kéo dài trong khoảng 45 phút.
Như thế thì cái hiệu quả thực chất công tác giáo dục thể chất trong trường học ấy.
Nó phải phụ thuộc vào nhiều cái hình thức khác.
Đó là công tác ngoại khóa, đó là công tác thể dục giữa giờ, công tác thể dục buổi sáng.
Và tôi hy vọng rằng là Bộ Giáo dục Đào tạo sẽ cùng với các cơ quan hữu quan chức năng.
Sẽ mở rộng các cái hình thức như vậy thì ngõ hầu cái công tác giáo dục thể chất.
Trong trường học mới thực sự có hiệu quả trong việc nâng cao thể lực tầm vóc con người.
Hội thi lần này được tổ chức thí điểm với mong muốn sẽ được nhân rộng.
Tới các trường tiểu học tại tất cả các quận trên địa bàn Hà Nội.
cũng như trên toàn quốc, góp phần phát triển thể lực và nâng cao tầm vóc.
đối với thế hệ trẻ Việt Nam.